Trang phục áo dài và khăn đội đầu truyền thống của người dân nước chủ nhà World Cup 2022 Qatar.
Đang trở thành chủ đề sáng tạo được các cổ động viên quốc tế ưa chuộng.
Luôn khát khao làm nổi bật đội nhà của mình.
Các cổ động viên đã pha trộn trang phục truyền thống của người Qatar.
Về những yếu tố đại diện cho đất nước của mình.
Trên sân khấu thời trang của World Cup 2022.
Các cổ động viên đang cách mạng hóa bộ trang phục truyền thống của người Qatar.
Món đồ được biến hóa nhiều nhất là chiếc khăn đội đầu Gutra của nam giới vùng bán đảo Ả Rập.
Nhóm cổ động viên Croatia đã cầu kỳ tự làm ra phiên bản của mình.
Mang từ quê nhà sang.
Đi kèm là bộ áo dài cũng được cải biến tương thích.
Để phục vụ nhu cầu sáng tạo của các cổ động viên.
Người dân địa phương cũng bày bán những chiếc ghutra mang màu cờ của các quốc gia tham dự World Cup.
Còn tất nhiên, trang phục truyền thống nguyên bản của người Ả Rập mới là món hàng đắt giá.
Ví dụ một chiếc áo choàng có thể có giá tới 2.000 đô la Mỹ.

ngược lại họ lại thấy thế là đáng yêu

Cổ động viên các nước biến tấu trang phục truyền thống của dân tộc mình. Ngược lại, họ lại.
Thấy thế là đáng yêu. Nói thật là tôi thấy vui, tôi chẳng thấy có vấn đề gì.
Một số cổ động viên thêm thắt nhiều màu sắc, trong khi vòng quấn khăn truyền thống của chúng tôi là màu đen, khăn màu trắng hoặc đỏ trắng.
Nhưng các cổ động viên đổi thành màu của đội tuyển và cờ của nước họ.
Thật đẹp và tự hào khi cổ động viên khắp thế giới biến trang phục của chúng tôi thành biểu tượng của họ.
Hình ảnh phong phú của các cổ động viên trong ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh khiến nhiều người thích thú.
Họ cổ vũ đầy khí thế và mang đến bữa tiệc đa sắc màu tại Qatar.